Sinh con. Ngày 28 tháng 1 năm 2022, sau 9 tháng 10 ngày mang trong mình đứa con gái nhỏ, bé Bắp cũng chào đời trong niềm hạnh phúc của Vĩ Đan.
Ngày 9 tháng 3 năm 2022, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Trà Cú đã trả kết quả giám định AND.
Xác định ông D, 60 tuổi, ngụ tại xã An Quảng Hữu chính là cha ruột của bé Bắp, tiếp tục củng cố hồ sơ để có bước xử lý tiếp theo.
Cô Hoa cho biết, từ lúc con bé nó mang thai đến lúc bé Bắp chào đời, phía ông Đê cũng không đến thăm hỏi gì.
Con bé thì nó khờ, thương con lắm nhưng có lần nó đi lấy nước lạnh pha sữa cho bắp.
Nhìn cảnh hai mẹ con quấn quýt bên nhau, cô không chịu được.
Giờ thì hai mẹ con nó mỗi người một nơi.
Nói đến đây cô Hoa bật khóc.
Bé Bắp mắc bệnh nặng quá, giờ nằm thoi thóp trên bệnh viện.
Cha của nó, tức chú Sang lên nuôi 4 tuần rồi, không biết có qua nổi không nữa.
Theo cô Hoa, sau khi Bắp gần được 2 tháng tuổi, vì thường xuyên đau ốm nên gia đình đưa con đi bệnh viện.
Kết quả thăm khám của bác sĩ cho thấy Bắp bị tim bẩm sinh, giờ chuyển qua suy tim, viêm phổi nặng.
Phải nhập cấp cứu tại phòng hồi sức tích cực chống độc, tình trạng nguy kịch.
Ngồi trước cửa phòng hồi sức, chú Kim Thanh Sang, 55 tuổi.
Tỏ vẻ mệt mỏi sau 4 tuần ròng rã túc trực tại bệnh viện để nuôi đứa cháu ngoại bất đắc dĩ.
Do bệnh tình của Bắp diễn tiến xấu, lại bị tim bẩm sinh.
Nên bác sĩ ngỏ ý gia đình nên đưa bé lên tuyến trên, thành phố Hồ Chí Minh để tiếp tục chạy chữa.
Phẫu thuật tim cho con.
Nhưng vì trong người không có tiền, chú Sang nuốt nước mắt xin bác sĩ cho ở lại bệnh viện điều trị.
Không dám chuyển lên thành phố.
Chu Sang nghẹn lời.
Từ lúc bả bỏ đi, tôi ở với con Đan, rồi nó có bầu, tôi buồn lắm.
Giờ cháu mình như vậy nữa, đã không tiền mà còn gặp bệnh quái ác.
Sữa tả tôi tự mua hết, mấy người hàng xóm rồi bà con gom ít ít cho rồi mua.
Chứ đi lên thành phố tôi không có dám.
Có tiền đâu mà chuyển viện.
Vì hoàn cảnh gia đình khó khăn, sống dựa vào mần thuê cuốc mướn.
Nên cuộc sống của hai cha con chú Sang chỉ đắp đổi qua ngày.
Từ khi bé Bắp được chào đời, gia đình lại rơi vào cảnh túng quẫn.
Đến khi đứa trẻ phát hiện mắc bệnh hiểm nghèo, gia đình rơi vào cảnh cùng cực.
Chú Sang tâm sự.
Thấy con bé bị vậy tôi cũng buồn, mà giờ không có biết tính sao cả.
Mẹ nó thì ở dưới nhà thờ bà cô coi hộ.
Tôi thì lên đây nuôi cháu.
Ngoại, mấy hôm trước con đang lên thăm con nó.
Nó đòi ở đây luôn, không có muốn về.
Nó khờ vậy cũng biết thương con.
Đưa hai bàn tay chỉ về phía đống sữa tả dành cho bé Bắp.
Vĩ đang thỏ thẻ, đang thương Bắp, muốn Bắp khỏe lại.
Rồi nhìn về phía cánh cửa phòng hồi sức.
Sau 3 tháng được tập tành làm mẹ.
Dù không tận tay chăm sóc, lo lắng mọi việc cho con gái nhỏ.
Nhưng tình yêu thương, sự quan tâm của Vĩ Đan dành cho Bắp.
Không hề kém bất cứ người mẹ nào.
Có điều đứa con gái nhỏ lại đang chịu sự dày vò.
Đau đớn của bệnh tật.
Chú Sang nghẹn ngào.
Tôi chỉ mong con bé có cơ hội để được sống.
Nó còn nhỏ quá, mẹ nó lại tâm thần khờ khạo.
Nhìn con nhìn cháu tôi chỉ biết khóc mà thôi.
Thưa quý vị, người bị tâm thần đã thiệt thòi hơn.
So với những người có sức khỏe bình thường.
Nay Vĩ Đan lại bất đắc dĩ có một người con đang mắc bệnh hiểm nghèo.
Những sự tréo ngoe của cuộc đời.
Liên tiếp ập đến với cô.
Gái mới 18 tuổi.
Cái độ tuổi đang nhiều người cho là tuổi đẹp nhất của đời người.
Hy vọng có một phép màu sẽ đến với mẹ con Đan.
Tiếp thêm sức mạnh cho bé Bắp khỏe lại.
Thưa quý vị, tìm hiểu thêm về những vụ tương tự mới thấy.
Những nạn nhân ở hoàn cảnh giống với Vĩ Đang không chỉ có một.
Không thể đi lại, nói chuyện như những người khác.
Tưởng như một tấn bi kịch đã trút xuống gia đình chị Thạch Thị Mai, 31 tuổi.
Khi chị bị người khác giở trò đồi bại đến sinh con.
Nhưng giờ đây, cuộc sống của người mẹ điên.
Cùng đứa con gái nhỏ Thạch Thị Mai Phương.
Ngày một thay đổi.
Bên bàn tay chăm sóc của người mẹ tật nguyền.
Bé Mai Phương đã biết nói, biết đi.
Khiến căn nhà nhỏ lúc nào cũng tràn ngập tiếng cười.
Hơn 4 năm về trước, trong lúc bố mẹ vắng nhà.
Chị Mai, người khuyết tật bẩm sinh.
Bị kẻ xấu lợi dụng để giở trò đồi bại đến mang thai.
Khiến dư luận xôn xao.
Sau khi sinh con, dấu tay chân không lành lặn.
Nhưng người mẹ điên vẫn thể hiện tình cảm với đứa con gái nhỏ.
Chỉ cần nghe con khóc là ú ớ nhờ người thân ẵm lên để cho bú.
Những hình ảnh của cả hai đã gây xúc động lớn về tình mẫu tử.
Thương xót cho hoàn cảnh của người mẹ trẻ bị khiếm khuyết.
Rất nhiều mạnh thường quân đã đóng góp.
Hỗ trợ để hai mẹ con chị Mai có được một cuộc sống tốt hơn.
Bé Mai Phương cũng đầy đủ sữa tả như những đứa trẻ khác.
Trở lại căn nhà nhỏ nơi hai mẹ con chị Mai sinh sống.
Ngay từ ngoài ngõ đã nghe thấy tiếng chó sủa.
Chị Mai vội đưa đôi chân co quắp.
Cố di chuyển ra phía cửa khung người xuống.
Vui mừng biểu hiện cảm xúc với Mai Phương.
Dù chị Mai không thể đi lại nói chuyện được như bao người mẹ khác.
Không còn cảnh ú ớ gào thét mỗi ngày khi lên cơn.
Từ khi có Mai Phương.
Người mẹ điên bỗng trở nên dịu dàng, ấm áp hơn bao giờ hết.
Ngồi nhìn bé Mai Phương uống sữa bằng đôi mắt trìu mến.
Chốc chốc chị Mai lại khum người xuống đùa giỡn với con.
Ông Kim Nari, bố chị Mai Hạnh Phúc cho biết.
Bé Mai Phương đến với gia đình ông như một điều.
Kỳ diệu mà ông trời đã ban tặng.
Chị Mai cũng không còn bệnh nặng như trước mà tỉnh táo hơn.
Suốt ngày chỉ biết chơi đùa cùng con.
Vừa nói ông Ri vừa nhìn hai mẹ con Mai trìu mến.
Sáng mở mắt dậy là Mai lại tìm con.
Nó không nói chuyện, đi lại rồi ẵm bồng con như người ta được.
Nhưng mà nhìn cách nó chơi với con.
Nó còn biết mở điện thoại để cho con nó coi hoạt hình nữa.
Nó tự học cả đấy.
Cái điện thoại cũ người ta cho.
Nó biết sử dụng luôn, chứ tôi có biết gì đâu.
ông kim nari bố chị mai
Nghẹn lòng rồi nói tiếp.
Tôi mừng lắm, giờ con Mai cũng có con rồi.
Con nó là Mai Phương.
Nó không còn bị người ta chê khùng chê điên nữa.
Nó được làm mẹ rồi.
Ông Ri nói.
Cái ngày mà phát hiện con Mai bất ngờ có thai.
Gia đình tôi bế tắc lắm.
Nhà thì nghèo, con mai tật nguyền.
Bà con xóm giềng ai cũng lời ra tiếng vào.
Nhưng vì cái thai lớn quá không thể phá được.
Vợ chồng tôi đi làm.
Nó ở nhà thì bị người ta vào làm bậy.
Biết ai mà tìm bây giờ?
Hôm con Mai chuyển dạ.
Tôi với bà phải chạy sang nhà hàng xóm.
Mượn chiếc xe máy để chở nó đến trạm y tế.
Đi được nửa đường ruộng.
Thì nó sinh Mai Phương.
Cũng may là cả hai không bị làm sao.
Rồi được người ta thương.
Mới đem sữa tả quần áo đến cho.
Lớn lên bên bàn tay chăm sóc.
Của người mẹ điên.
Bé Mai Phương này có thể chạy xung quanh nhà.
Biết gọi mẹ, kêu ông, kêu bà.
Dẫu cho chị Mai chưa một lần.
Tự tay ẵm bồng được con gái.
Nhưng bé Mai Phương.
Không hề sợ mẹ.
Thấy mẹ khóc, mẹ cười.
Cũng khóc cười cùng với mẹ.
Khi được hỏi về tình yêu thương dành cho bé Mai Phương.
Chị Mai liền cúi xuống.
Đưa đôi tay cong quẹo.
Cố ôm con vào lòng.
Căn nhà nhỏ lúc nào cũng ấm áp.
Và tràn ngập tiếng cười.
Có lẽ đối với chị Mai.
Bé Mai Phương đã đến và mang lại.
Một cuộc sống ý nghĩa hơn cho chính bản thân chị.
Một người mẹ tật nguyền.
Nhưng tình yêu thương dành cho đứa con gái nhỏ.
Không thua kém bất kỳ người mẹ nào khác.
Kể từ lúc Mai Phương chào đời.
Chị Mai đã có được niềm hạnh phúc làm mẹ.
Mà bao người hằng mong ước.
Không được may mắn.
Và khỏe mạnh như Mai Phương.
Bé bắp con của Vĩ Đan.
Đang từng ngày giành giật lại sự sống.
Hiện tại, các bác sĩ tại Bệnh viện Sản Nhi Trà Vinh.
Vẫn đang tích cực điều trị.
Tình trạng viêm phổi cho Bắp.
Hy vọng một vài ngày tới.
Các chỉ số của bé sẽ tốt lên.
Gia đình sẽ chuyển tuyến lên tp hcm.
Để giúp bé có một cơ hội sống tiếp.
Những thông tin tiếp theo về vụ việc.
Sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Xin chào và hẹn gặp lại quý vị trong những video tiếp theo.
Không được may mắn và khỏe mạnh như Mai Phương.
Bé Bắp con của Vĩ Đang.
Đang từng ngày giành giật lại sự sống.
Hiện tại các bác sĩ tại Bệnh viện Sản Nhi Trà Vinh.
Vẫn đang tích cực điều trị tình trạng viêm phổi cho Bắp.
Hy vọng một vài ngày tới.
Các chỉ số của bé tốt lên.
Gia đình sẽ chuyển tuyến lên tp hcm.
Để giúp bé có một cơ hội sống tiếp.
Những thông tin tiếp theo về vụ việc.
Sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị trong những video tiếp theo.